Nhiều hộ gia đình và doanh nghiệp ở Đồng Nai đã dành nguồn kinh phí lớn để đầu tư lắp đặt hệ thống điện năng lượng mặt trời áp mái.
Việc làm này vừa giúp sử dụng nguồn năng lượng sạch, lại tiết kiệm chi phí tiền điện.
Thậm chí có thể bán lại điện dư thừa cho ngành điện. Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Đồng Nai.
Sau khi tìm hiểu, ông Phạm Quốc Tuấn quyết định đầu tư một hệ thống 50 kWp với tổng số tiền gần 900 triệu đồng.
Từ ngày đưa hệ thống vào hoạt động, thay vì phải mua điện từ điện lưới.
Hệ thống điện mặt trời áp mái giúp gia đình ông Tuấn gần như chủ động hoàn toàn nguồn điện cho sinh hoạt và kinh doanh.
Ngoài việc tiết kiệm hàng chục triệu đồng tiền điện mỗi tháng, số điện dư thừa không sử dụng hết được bán lại cho điện lực.
Tôi thấy rằng đầu tư trong lĩnh vực năng lượng mặt trời này là rất là hiệu quả, thiết thực.
Thứ nhất là nó góp phần được làm sạch môi trường, giảm bớt khí thải ra môi trường.
Thứ hai là nó.
Liên quan đến quyền lợi trực tiếp của mình, tức là nó giảm được cái tiền điện hàng tháng.
Không chỉ các hộ gia đình, ngày càng có nhiều doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Đồng Nai đầu tư kinh phí lớn.
Để lắp đặt hệ thống điện năng lượng mặt trời phục vụ nhu cầu sản xuất kinh doanh.
Khi mình sử dụng năng lượng điện mặt trời thì sẽ giảm chi phí rất là nhiều.
Thứ nhất là chi phí sản xuất.
Thứ hai là các chi phí liên quan về vấn đề thanh toán tiền mặt cũng như là sử dụng năng lượng xanh.
Thì nó sẽ tốt cho môi trường hơn cũng như là mình gắn liền với sản xuất xanh sạch của sản phẩm của công ty.
Theo công ty điện lực Đồng Nai, nếu như đến tháng 8 năm 2018 mới chỉ có 26 khách hàng, công suất là 0,36 MW.
Thì đến thời điểm hiện tại, tại Đồng Nai đã có hơn 770 khách hàng lắp đặt điện mặt trời mái nhà. Cái tấm pin như xuất xứ từ Canada, công suất của tấm pin là 385 W peak.
Ký hợp đồng mua bán điện mặt trời với Điện lực Đồng Nai.
Tổng công suất lắp đặt đạt gần 17 MW.
Dù sản lượng từ điện năng lượng mặt trời chưa lớn.
Nhưng việc phát triển điện mặt trời áp mái đã giúp ngành điện giảm áp lực về nguồn cung cấp điện cho hệ thống điện.
Điện lực Đồng Nai thì cũng hỗ trợ khách hàng trong cái vấn đề mà phát triển cái mặt trời.
Như hỗ trợ về tư vấn về lắp đặt.
Bên phía Điện lực Đồng Nai cũng đã tổ chức phối hợp với Sở Công Thương.
Cũng đã tổ chức cái hội thảo về cái năng lượng mặt trời mái nhà.
Và vừa rồi thì cũng đã phối hợp với Hội Cựu chiến binh tỉnh cũng đã tổ chức cái tuyên truyền về cái vấn đề này.
Hiện nhu cầu lắp điện năng lượng mặt trời trên địa bàn Đồng Nai tăng rất mạnh.
Nên cũng kéo theo nhiều đơn vị thực hiện thi công lắp đặt.
Tuy nhiên, do đây là công nghệ mới nên người dân cần chọn lựa các đơn vị cung ứng sản phẩm uy tín có thương hiệu.
Mặc dù không đứng ra thực hiện lắp đặt hệ thống điện năng lượng mặt trời.
Nhưng công ty điện lực Đồng Nai cam kết tạo điều kiện hỗ trợ tư vấn tốt nhất cho người dân và doanh nghiệp.